Hai tiêu chí về văn hóa là tiêu chí số 6 về cơ sở vật chất văn hóa và tiêu chí số 16 về văn hóa.
Nhằm góp phần nâng cao đời sống tinh thần của nông dân Việt Nam, được coi là phần hồn của nông thôn mới.
Văn hóa có vai trò rất quan trọng, tạo động lực cho phát triển nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống của người dân.
Thời gian qua, tại một số tỉnh thành phố đã tập trung triển khai thực hiện các tiêu chí văn hóa trong bộ tiêu chí quốc gia về xã nông thôn mới.
Góp phần gìn giữ, bảo tồn bản sắc văn hóa dân tộc, nhất là ở các địa phương trên cả nước.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã chủ động tham mưu, ban hành các văn bản để chỉ đạo điều hành công tác xây dựng đời sống văn hóa ở cơ sở.
Và hướng dẫn thực hiện tiêu chí số 06 và 16.
Để như thế là đạt được cái tiêu chí là thôn bản, khu dân cư văn hóa cũng như gia đình văn hóa.
Thì mọi người đều như thế là rất là trách nhiệm, thi đua như là xây dựng cái nhà văn hóa.
Một số địa phương đã tổ chức các tuyến du lịch trải nghiệm làng quê nông thôn mới gắn với gìn giữ văn hóa truyền thống và các trò chơi dân gian.
Từ đó đã tạo điều kiện thu hút người dân ở thôn, bản, ấp tham gia thường xuyên hơn vào các phong trào văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao.
Nhiều lễ hội truyền thống được phục hồi, góp phần gìn giữ, phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Các địa phương đã quan tâm nhiều hơn đến nâng cao hiệu quả hoạt động của các thiết chế văn hóa cơ sở.
Hoặc theo mô hình xã hội hóa các khu trung tâm thể thao giải trí hoặc theo hướng giao cho cộng đồng quản lý vận hành.
Với phương châm hướng mạnh hoạt động về cơ sở, lấy nâng cao chất lượng cuộc sống cho nhân dân làm nội dung.
Thôn dân cư là địa bàn hoạt động, phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa trên địa bàn huyện Hoài Đức, Hà Nội ngày càng đi vào chiều sâu.
Tính hiệu quả và sức lan tỏa của các nội dung trong phong trào góp phần xây dựng cơ quan, đơn vị, địa phương vững mạnh.
Đồng thời có tác động tích cực đến nhiều lĩnh vực, thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội, từng bước nâng cao chất lượng đời sống của người dân.
Đảng bộ và nhân dân huyện Hoài Đức đã đồng lòng, đồng sức trong việc thực hiện tiêu chí số 6 và 16 trong bộ tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Công tác tuyên truyền, vận động, đăng ký xây dựng gia đình văn hóa, làng văn hóa và đơn vị văn hóa được ban chỉ đạo các cấp quan tâm.
Việc thực hiện nếp sống văn minh, thực hành tiết kiệm trong việc cưới, việc tang và tổ chức lễ hội cũng được tổ chức theo đúng quy định và ngày càng đi vào nền nếp.
Tạo được sự đồng thuận của đông đảo cán bộ và các tầng lớp nhân dân.
Nông thôn mới lên quận, phát triển theo hướng đô thị. Thì đối với Minh Khai, chúng tôi cũng đã quy hoạch một cái khu trung tâm mà có thể.
Được các bác ở huyện đánh giá rất cao là có một cái quỹ đất để quy hoạch nó rất phù hợp với cái khu trung tâm này.
Chúng tôi quy hoạch gồm có khu trung tâm văn hóa, thể thao và vườn hoa.
Hệ thống thiết chế văn hóa thể thao trên địa bàn đã được các cấp các ngành quản lý và khai thác sử dụng có hiệu quả.
Phục vụ công tác tuyên truyền, chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, nhu cầu sinh hoạt văn hóa văn nghệ của nhân dân.
Thôn làng có sân hoặc địa điểm tập luyện thể thao.
Công tác xã hội hóa ngày càng được quan tâm, thể hiện ở các tập thể cá nhân đã đứng ra đầu tư xây dựng các công trình thể thao.
Và tổ chức các giải thể thao ở địa phương như các xã Sơn Đồng, Dương Liễu, An Thượng.
Đã góp phần nâng cao nhu cầu hưởng thụ văn hóa thể thao cho nhân dân.
Trong quá trình thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Tỉnh Hòa Bình đã có nhiều giải pháp triển khai xuống các địa phương.
Để đẩy mạnh việc thực hiện tiêu chí về văn hóa, hỗ trợ các thôn xã xây dựng nhà văn hóa.
Và các thiết chế văn hóa phù hợp đáp ứng được nhu cầu, nguyện vọng.
Góp phần nâng cao đời sống văn hóa.
Tinh thần cho người dân ở địa phương. Giai đoạn 2016-2018, thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Các địa phương trong tỉnh Hòa Bình đã chủ động lồng ghép các nguồn vốn đầu tư.
Nâng cấp, sửa chữa các công trình cơ sở vật chất văn hóa với tổng kinh phí 606,4 tỷ đồng.
Trong đó, nguồn vốn ngân sách trung ương trực tiếp từ chương trình 163 tỷ đồng.
Trong 3 năm, toàn tỉnh đã đầu tư sửa chữa, nâng cấp và xây dựng mới 129.
một trăm hai mươi chín công trình nâng cấp và xây dựng mới
trong ba năm toàn tỉnh đã đầu tư sửa chữa nâng cấp và xây dựng mới
Và tiếp tục cần đến những nỗ lực vào cuộc của các cấp ủy, chính quyền, đoàn thể, nhân dân địa phương.
trong ba năm toàn tỉnh đã đầu tư sửa chữa nâng cấp và xây dựng mới
Chí bình quân đạt đến hết năm 2017 dự kiến khoảng 15,5 tiêu chí. Thế và hiện nay thì đến hết năm 2016 thì cái xã mà đạt cái tiêu chí bình quân thấp nhất đối với Tân Yên là nó đạt khoảng 11,5 tiêu chí. Chương trình xây dựng đời sống văn hóa tại các vùng nông thôn mới ở Bắc Giang.
Được chính quyền và nhân dân đồng thuận đã đạt được nhiều thành tiệu.
Góp phần nâng cao toàn diện đời sống vật chất tinh thần của người dân.
Cùng với những nhiệm vụ trong thời gian tới, các cấp chính quyền, người dân.
Tiếp tục xây dựng mục tiêu phát triển nông thôn mới kiểu mẫu và bền vững.
Tại Thái Bình, để hoàn thành tiêu chí văn hóa trong xây dựng nông thôn mới.
Toàn tỉnh đã tiếp tục đẩy mạnh đưa cuộc vận động.
Toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư đi vào chiều sâu.
Gắn thực hiện cuộc vận động với phong trào xây dựng nông thôn mới.
Qua đó góp phần xây dựng đời sống văn hóa, nếp sống văn minh, đẩy lùi hủ tục tệ nạn xã hội.
Xây dựng tăng cường hiệu quả hoạt động của hệ thống thiết chế văn hóa thể thao.
Phục vụ nhu cầu sinh hoạt văn hóa tinh thần cho nhân dân.
Để duy trì những kết quả đạt được trong thực hiện tiêu chí văn hóa.
Các thôn làng trong xã tiếp tục đẩy mạnh thực hiện xây dựng nếp sống văn minh.
Môi trường văn hóa ở nông thôn, đẩy mạnh phong trào văn hóa văn nghệ, thể thao.
Mỗi thôn đều có một đội văn nghệ quần chúng.
Thường xuyên luyện tập và tổ chức giao lưu, biểu diễn phục vụ nhân dân những ngày lễ Tết.
Đối với phong trào thể thao, các thôn duy trì phong trào chơi cầu lông, bóng chuyền và tập thể dục dưỡng sinh.
Nhiều xã thành lập các câu lạc bộ văn nghệ, thể thao.
Thường xuyên hoạt động với nội dung sinh hoạt phong phú, tăng cường lồng ghép kiến thức về dân số.
Phòng chống bạo lực gia đình trong các hoạt động văn nghệ, hoạt động của các câu lạc bộ.
Đã góp phần giảm bớt tệ nạn xã hội, thực hành tiết kiệm trong việc cưới, việc tang.
Trong những cái ngày lễ đầu xuân hoặc là lễ lễ làng tổ chức tế thánh thì đều tổ chức các đội gió.
Và được mọi người dân rất là quan tâm ủng hộ, cũng là cái nơi giải trí cho bà con.
Sau những ngày.
Tham gia lao động sản xuất.
Tỉnh Quảng Bình đã tập trung huy động nguồn lực của toàn xã hội đầu tư cải tạo.
Nâng cấp và trang bị mới các thiết chế văn hóa ở các thôn, bản, tổ dân phố.
Nhờ đó, hệ thống thiết chế văn hóa được cải thiện, các thiết chế văn hóa thể thao trên địa bàn.
Từng bước đổi mới về phương thức tổ chức và hoạt động, cơ sở vật chất được tăng cường.
Một số trung tâm văn hóa thể thao cấp xã được đầu tư xây dựng, tổ chức hoạt động.
và khai thác hiệu quả.
Đến nay, toàn tỉnh có 1.161 nhà văn hóa, khu thể thao thôn bản, tổ dân phố.
Trung tâm văn hóa thể thao cấp xã, trong đó có 35 trung tâm văn hóa xã được xây dựng độc lập.
Đây là một trong những phong trào phát triển mạnh mẽ, chất lượng ngày càng được nâng cao.
Phát huy được tính tích cực và tác dụng thiết thực trong đời sống.
Trở thành những chuẩn mực về nếp sống, lối sống, quan hệ văn hóa cộng đồng, đối nhân xử thế.
Giữa con người với con người, giữa con người với môi trường xã hội.
Góp phần bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc ở Quảng Bình.

đã góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân tại cộng đồng đời sống tinh thần của người dân đã được nâng lên rõ rệt
Xây dựng đời sống văn hóa đã góp phần nâng cao ý thức, trách nhiệm của người dân tại cộng đồng, đời sống tinh thần của người dân đã được nâng lên rõ rệt.
Các thiết chế văn hóa ở cấp xã, cấp thôn được quan tâm, xây dựng, các hoạt động văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao quần chúng.
Ngày càng sinh động, phong phú, hình thức đa dạng, hấp dẫn, thu hút người dân tham gia, từ đó nâng cao ý thức giữ gìn bản sắc văn hóa.